Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ án buôn lậu, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Xảy ra tại công ty Vn Phạc Ma. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã tuyên hủy toàn bộ bản án sơ thẩm.
Để điều tra xét xử lại, bảo đảm không bỏ lọt hành vi phạm tội nào.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ vào các quy định của pháp luật, các định nghĩa hàng giả của chính phủ cho thấy.
Có cơ sở rằng lô thuốc H Capita 500 mg được Nguyễn Minh Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma nhập về.
Là thuốc giả chứ không phải là thuốc không rõ nguồn gốc như bản án sơ thẩm.
Cấp sơ thẩm tuyên phạt các bị cáo về tội buôn lậu là bỏ lọt hành vi phạm tội.
Vì vậy, Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đề nghị xem xét các bị cáo đã có dấu hiệu phạm tội sản xuất, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, phòng bệnh.
Về trách nhiệm của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế để xảy ra việc công ty VN Phạc Ma làm giả giấy tờ.
Nhập khẩu chót lọt 9.300 hộp thuốc H Capita là có sự tắc trách của cán bộ Cục Quản lý Dược.
Việc thẩm định có nhiều thiếu sót, việc truy xuất, xác minh nguồn gốc lô thuốc đã không được thực hiện nghiêm túc.
Cục Quản lý Dược vừa là đơn vị cấp phép, vừa tham gia giám định tư pháp lô hàng thuốc này là không khách quan.
Đồng thời với các chứng cứ mới tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát.
Là cần tiến hành điều tra làm rõ trách nhiệm của cá nhân thẩm định, cấp phép thuốc H Capita cũng như 7 loại thuốc trước đó.
Để xác định tội danh phù hợp của các bị cáo và trách nhiệm của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.